Hành vi mua bán trái phép chất ma túy gồm Nguyễn Xuân Hải, Bùi Minh Bảo Vi, Vương Quốc Thái và Ngô Thị Thanh Mai.
Vật chứng thu giữ tại hiện trường gồm 4 kg ma túy đá, 1.000 viên thuốc lắc, 2 xe ô tô, một xe mô tô, 225 triệu đồng, 40.000 đô la Mỹ, 7 điện thoại cùng các vật chứng khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Tiến hành đột kích quán karaoke Bạch Dương số 47 đường Ngô Tất Tố, phường An Tảo, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Do Phạm Thúy Vân sinh năm 1988, trú tại phường Lê Lợi, thành phố Hưng Yên làm chủ.
Công an thành phố Hưng Yên phát hiện có 24 thanh niên có biểu hiện sử dụng ma túy.
Quá trình kiểm tra, lực lượng công an thu giữ tại chỗ ba túi ni lông bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng.
Ba miếng viên nén màu vàng cam, một cục chất bột kết tinh màu hồng, hàng chục vỏ bóng cười chưa qua sử dụng cùng ba bình chứa khí cười và nhiều vật chứng liên quan.
Tiến hành xét nghiệm ma túy đối với 24 thanh niên đang bay rắc tại đây, kết quả đều dương tính với ma túy.
Được biết, đây là lần thứ hai quán karaoke này bị lực lượng chức năng phát hiện có hàng chục thanh niên sử dụng ma túy trong các phòng hát.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Giang vừa thu giữ gần 300 kg pháo nổ các loại được vận chuyển từ Lạng Sơn về Hà Nội.
Trước đó, tổ tuần tra kiểm soát giao thông của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Giang phát hiện xe ô tô tải biển số 12C 00143 do Nguyễn Xuân Bình sinh năm 1984.
Trú tại huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn điều khiển, chở nhiều thùng các tông có chứa 120 bệ pháo loại 36 và 100 giàn trên thùng xe với tổng trọng lượng gần 300 kg.
Hiện phòng cảnh sát giao thông đã bàn giao đối tượng và tăng vật cho công an huyện Lạng Giang để thụ lý, giải quyết theo thẩm quyền.
Một vụ vận chuyển số lượng lớn bia nhập lậu, hàng mỹ phẩm không rõ nguồn gốc vừa bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình phát hiện bắt giữ.
kiểm tra xe ô tô khách biển kiểm soát bảy mươi bốn b bốn trăm linh tám
00408 do Nguyễn Hữu Phong sinh năm 1983, trú tại thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc điều khiển, tổ tuần tra kiểm soát giao thông phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình phát hiện có 2.000 chai bia Heineken loại 250 ml, 960 chai bia Corona loại 335 ml, không có nhãn mác phụ của hàng hóa.
Ngoài ra, phương tiện này còn vận chuyển mỹ phẩm các loại nhãn hiệu Anat do Hàn Quốc sản xuất, không có hóa đơn chứng tử hợp pháp.
Liên quan đến vụ nổ lớn ở một lán trại công nhân thuộc phường Cam Nghĩa, thành phố Cam.
Tỉnh Khánh Hòa xảy ra vào đêm qua làm 11 người thương vong.
Chiều nay, đại diện chủ đầu tư cho biết đã có hai công nhân bị thương nhẹ được xuất viện trở về nhà.
Đơn vị chủ đầu tư dự án sân golf Cam Ranh đã thăm hỏi và hỗ trợ mỗi trường hợp tử vong 50 triệu đồng, hỗ trợ 10 triệu đồng và lo toàn bộ viện phí cho các nạn nhân bị thương.
Số công nhân này là lao động phổ thông do đơn vị thi công thuê để làm một số hạng mục trong dự án sân gốp Cam Ranh.
Hiện tại, cơ quan công an đã hoàn tất quá trình khám nghiệm hiện trường để điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Về vụ việc nữ tài xế xe BMW gây tai nạn liên hoàn tại ngã tư Hàng Xanh, thành phố Hồ Chí Minh.
Và ngày mai, Tòa án Nhân dân quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh sẽ mở phiên tòa xét xử bị cáo Nguyễn Thị Nga, sinh năm 1972 về tội vi phạm quy định trong tham gia giao thông đường bộ.
Theo đó, vào khoảng 23 h 10 phút ngày 21 tháng 10 năm 2018.
Ô tô 4 chỗ hiệu BMW biển kiểm soát 51F 27910 do bà Nguyễn Thị Nga điều khiển đi trên đường Điện Biên Phủ hướng từ vòng xoay Nguyễn Bỉnh Khiêm về cầu Sài Gòn đã gây tai nạn liên hoàn.
Vụ việc khiến một người tử vong tại chỗ, 5 người khác bị thương, 5 xe máy và hai ô tô bị hư hỏng nặng.
Sau tai nạn, kết quả kiểm tra nồng độ cồn cho thấy bà Nga vi phạm ở mức 0,94 mg trên một lít khí thở, vượt quá quy định cho phép.
Bà Nga bị khởi tố, truy tố theo điểm B, gây tai nạn trong tình trạng có sử dụng rượu bia mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn vượt quá mức quy định.
Và điểm E, gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của hai người trở lên mà tổng tỷ lệ tổn thương cơ thể của những người này từ 122% đến 200% thuộc khoản 2, điều 260 Bộ luật hình sự năm 2015.